Vào năm 2021, thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đặt mục tiêu là giảm 8 đến 10 điểm ùn tắc giao thông.
Trong đó sẽ đặc biệt lưu ý xử lý các điểm nóng gây bức xúc cho người dân.
Theo Liên ngành Giao thông Vận tải và Công an thành phố Hà Nội, năm 2020, toàn thành phố còn tồn tại 34 điểm thường xuyên ùn tắc trong giờ cao điểm.
Trong đó có 33 điểm chuyển tiếp năm 2019 và một điểm phát sinh quý I năm 2020. Trong năm.